Tiếp tục diễn biến liên quan đến vụ bê bối chính trị tại Hàn Quốc, Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye hôm nay đã chỉ định một công tố viên đặc biệt để điều tra vụ bê bối liên quan đến người bạn thân lâu năm của bà.
Tổng thống Park Geun-hye đã chỉ định luật sư Park Eong-soo, nguyên trưởng ban điều tra Trung ương thuộc Viện Kiểm sát tối cao của Hàn Quốc, làm công tố viên đặc biệt để điều tra vụ bê bối liên quan đến bà và người bạn thân Choi Soon-sil.
Ông Park Eong su được đánh giá cao trong việc xử lý các vụ tham nhũng lớn liên quan đến các tập đoàn kinh tế của Hàn Quốc.
Sau khi việc bổ nhiệm hoàn tất, nhóm công tố viên đặc biệt sẽ chính thức tiến hành điều tra từ giữa tháng 12, trong đó công tố viên đặc biệt sẽ gặp mặt trực tiếp Tổng thống để điều tra trong vòng 3 tháng.
Trong một diễn biến mới nhất, các nghị sĩ Hàn Quốc cho biết cuộc bỏ phiếu liên quan tới việc luận tội Tổng thống dự kiến diễn ra trong ngày hôm nay sẽ bị trì hoãn ít nhất một tuần để Quốc hội thảo luận về vấn đề này trước khi tiến hành bỏ phiếu.